Sài Gòn Giải phóng số ra ngày hôm nay. Số người mắc và tử vong do bệnh ung thư ở nước ta liên tục tăng cao, khiến người dân rất lo ngại về căn bệnh nguy hiểm này.
Vì vậy hiện nay trên thị trường đang tràn lan các loại thuốc, thực phẩm chức năng được quảng cáo là điều trị.
Chữa khỏi ung thư với nhiều nguồn gốc, chủng loại khác nhau, thậm chí là hàng giả, hàng nhái không rõ nguồn gốc xuất xứ.
Đáng lo ngại hơn, hầu hết các loại thuốc, thực phẩm chức năng được giao bán trên mạng có nội dung quảng cáo.
Như là những loại thần dược trong điều trị ung thư, thậm chí là chữa khỏi được căn bệnh nan y này.
Trong khi đó, với tâm lý có bệnh vái tứ phương nên không ít người bệnh cũng như nhiều gia đình có người mắc ung thư.
Thường lùng sục tìm mua các sản phẩm chữa bệnh mà không cần biết nguồn gốc, giá cả, chất lượng và tác dụng như thế nào.
Còn trên báo Tuổi Trẻ số ra ngày hôm nay thì lại có bài viết Lương hưu quá chênh lệch.
Tại cuộc họp trực tuyến chiều 31 tháng 10 của Bảo hiểm xã hội Việt Nam.
Những con số quá chênh lệch về lương hưu được đưa ra đã lập tức gây sự chú ý.
Đúng vào thời điểm dư luận cả nước đang quan tâm câu chuyện cô Trương Thị Lan nhận lương hưu 1,3 triệu đồng một tháng.
Tuy nhiên, nhóm người làm việc trong lực lượng vũ trang và một số doanh nghiệp có mức đóng bảo hiểm xã hội cao thì lương hưu lại rất cao.
Theo ông Bùi Sỹ Lợi, Phó Chủ nhiệm Ủy ban các vấn đề xã hội của Quốc hội.
Người về hưu phải có mức sống tương đồng nhau, tối thiểu của người về hưu ít nhất phải bằng mức sống tối thiểu chung của xã hội.
Còn ai trần cao hơn, đóng góp cao hơn thì hưởng nhiều hơn.
Cũng liên quan đến vấn đề lương hưu, trên báo Thanh Niên có bài viết hàng triệu lao động nữ bị giảm lương hưu.
Từ ngày 1 tháng 1 năm 2018 sẽ bắt đầu áp dụng lộ trình thay đổi cách tính tỷ lệ phần trăm hưởng lương hưu theo Luật Bảo hiểm xã hội 2013.
Cách tính này sẽ khiến hàng triệu lao động nữ bị giảm lương hưu.
Cụ thể là từ năm 2018, người lao động nữ đủ 55 tuổi nghỉ hưu.
Thay vì chỉ cần có đủ 25.
Năm đóng bảo hiểm xã hội là được hưởng tỷ lệ tối đa 75% như trước.
Thì từ năm 2018 trở đi phải có đủ 30 năm đóng bảo hiểm xã hội mới được hưởng tối đa 75%.
Ông Phạm Lương Sơn, Phó Giám đốc Bảo hiểm xã hội Việt Nam thừa nhận với quy định này.
Ngay cả người lao động có ngày sinh trong tháng 12 khi đã đủ 25 năm đóng bảo hiểm xã hội đối với nữ.
Và 30 năm đối với nam sẽ bắt đầu nghỉ hưu từ ngày 1 tháng 1 năm 2000.
Họ sẽ phải chịu cách tính tiền lương hưu từ năm
2018 là quá thiệt thòi. Nhiều người chỉ sau một đêm thiệt 10% lương hưu.
Còn theo Phó trưởng Ban quan hệ lao động Tổng Liên đoàn Lao động Việt Nam, ông Lê Đình Quảng.
Thì quy định này không công bằng và thiếu nhân văn.
Từ năm 2007 đến nay, thành phố Hà Nội đã đưa 28 trên 36 hầm bộ hành vào khai thác.
Góp phần giảm ùn tắc, tai nạn và từng bước nâng cao ý thức chấp hành pháp luật của người tham gia giao thông.
Tuy nhiên, tại một số hầm đường bộ tồn tại tình trạng lấn chiếm để bán hàng.
Tập kết vật liệu đổ trộm phế thải khiến người dân bức xúc.
Quản lý khai thác hầm bộ hành, chống lấn chiếm, bảo đảm an toàn là bài viết được đăng tải trên báo Hà Nội Mới.
Thành phố đầu tư tiền tỷ vào các hầm bộ hành nhằm mang lại tiện nghi và bảo đảm an toàn cho người dân.
Nhưng thực tế vẫn tồn tại tình trạng chưa đẹp nói trên.
Vì thế, vấn đề cấp bách là phải khắc phục ngay những tồn tại, tạo cho người dân sự tin tưởng.
Và từ đó họ sẽ thoải mái hơn khi tham gia giao thông tại các nút giao.
Và hình thành thói quen sử dụng hầm thường xuyên trong tương lai.
Có như vậy, các hầm bộ hành mới bảo đảm đúng công năng, qua đó xây dựng văn hóa giao thông văn minh, an toàn.
Những thông tin vừa rồi đã kết thúc chương trình điểm báo ngày hôm nay của truyền hình Nhân dân.